Ở phần giao thông 24 giờ, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn một số thông tin trong lĩnh vực giao thông vừa được chúng tôi cập nhật.
Liên quan đến Nghị định số 100/2019 của Chính phủ, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa có công điện chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông công an các tỉnh, thành phố.
Tập trung lực lượng, huy động tối đa phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, tiến hành kiểm tra phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Công điện nêu sau 5 ngày thực hiện Nghị định số 100/2019, Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã xử lý 1.518 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, tình trạng người điều khiển phương tiện không hợp tác, có hành động, thái độ chống lại cán bộ chiến sĩ thi hành nhiệm vụ vẫn diễn ra tại một số địa phương.
Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu trưởng phòng Cảnh sát Giao thông công an các địa phương.
Tiếp tục tập trung lực lượng, huy động cao nhất phương tiện, công cụ hỗ trợ, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Nếu người vi phạm là đảng viên, công tác trong lực lượng vũ trang, cán bộ công chức nhà nước.
Thì thông tin với cơ quan đơn vị nơi công tác để phối hợp xử lý.
Sáng ngày 7 tháng 1 tại thành phố Hải Phòng, Ban An toàn Giao thông thành phố đã tổ chức lễ phát động.
Gia quân năm an toàn giao thông 2020 với chủ đề.
Đã uống rượu bia không lái xe và đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân hai nghìn.
Năm an toàn giao thông 2020 gắn với việc giám sát thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động cơ sở, phát huy hiệu quả của hệ thống truyền thanh xã, phường.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm, đồng loạt gia quân sắp xếp lại trật tự đường hè.
Tập trung cao bảo đảm trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân 2020.
Đặc biệt, các cơ quan chức năng đẩy mạnh tuyên truyền luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Các quy định chế tài xử phạt vi phạm về trật tự an toàn giao thông, vận động cán bộ công chức nêu gương.
Toàn dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành văn bản về các phương án chạy xe phục vụ Tết Canh Tý 2020.
Của các tuyến xe buýt trợ giá nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và du khách trên địa bàn.
Theo đó, từ ngày 25 đến hết ngày 27 tháng 1, tức ngày mùng 1 Tết đến hết ngày mùng 3 Tết.
Thời gian mở tuyến từ 9 giờ và đóng tuyến từ 16 giờ.
Từ ngày 28 tháng 1, tức mùng 4 Tết, các tuyến xe buýt trợ giá hoạt động trở lại bình thường.
Theo các chỉ tiêu khai thác và biểu đồ chạy xe đã được phê duyệt là mở tuyến vào 5 giờ 30.
Và đóng tuyến vào 21 giờ hàng ngày.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng ban hành văn bản về việc điều chỉnh.
Một phần lộ trình các tuyến xe buýt do ngăn đường phục vụ cầu rồng phun nước, lửa.
Và do tổ chức giao thông một chiều đường Trưng Nữ Vương.
Thưa quý vị, thời điểm hiện nay, nhu cầu đi lại vận chuyển hàng hóa trên tuyến sông Hồng bắt đầu gia tăng.
Vào dịp cuối năm, công tác bảo đảm an toàn giao thông đường thủy nói chung.
Và dọc tuyến sông Hồng qua địa bàn thành phố Hà Nội được dự báo sẽ trở nên phức tạp.
Nếu không có sự giám sát, xử lý kịp thời, tai nạn giao thông sẽ xảy ra bất cứ lúc nào.
Trước tình hình này, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Tại bến phà Hồng Vân, huyện Thường Tín, mỗi ngày có hàng chục chuyến phà qua lại nối Hưng Yên với Hà Nội.
Khi phóng viên có mặt, không có hành khách nào trên phà mặc áo phao theo quy định.
Tình trạng này diễn ra khá phổ biến ở hầu hết các bến đò, bến phà.
Và chỉ khi có mặt lực lượng chức năng thì việc sử dụng áo phao mới được thực hiện.
Và cũng chỉ có tính chất đối phó.
Ra là cái áo phao thì các chị biết là nó thường là không phải nó sạch.
Thế rồi mùa rét thì mưa bẩn, thế mùa hè thì nó lại hôi.
Thì mồ hôi thì mỗi người mỗi khác, thì nhiều khi có đưa cho khách thì họ không mặc.
Đấy, họ chỉ cầm thôi hoặc là họ để đấy thôi.
Thế là cái đấy có một cái khó, nên là nhiều khi là trong quy luật định quy định của luật ấy là phải mặc.
Nhưng mà chúng tôi nhắc nhở khách rất nhiều.
Đấy, cũng là trang bị thì chúng tôi chỉ dám thực hiện được thôi.
Có phụ phà đi theo này, đóng cửa phà này, có người xếp khách lên xuống.
Rồi xe cộ.
Thế còn riêng cái chuyện mặc áo phao đây là cái điều mà bảo khách mặc là hơi khó.
Cho các cái bến chúng tôi.
Bến tôi nói riêng và các bến nói chung.
Thực ra thì khi mà có lực lượng xuất hiện ở bến để tuyên truyền.
Thì mọi người cũng rất là chấp hành nghiêm chỉnh, nghiêm túc.
Thế nhưng mà khi mà vắng cái mặt lực lượng.
Thì là hầu như là họ cũng rất là ngại cái vấn đề là mặc áo phao.
Đấy là cái vấn đề khó khăn.
Đấy thì cái này thì thực ra thì chúng tôi cũng đã thường xuyên là trao đổi, làm việc.
Với cả chính quyền địa phương.
Cũng như là các lực lượng khác như là thanh tra giao thông.
Cũng như là cảnh sát giao thông của công an các quận huyện.
Có cái bên hoạt động bến khách ngang sông thì chúng tôi thường xuyên trao đổi.
Và cũng yêu cầu là các đơn vị cùng phải vào cuộc.
Theo nhận định của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Thời điểm từ nay đến cuối năm, lưu lượng người qua các bến phà sẽ tăng cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy Hà Nội tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các lỗi vi phạm, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở các chủ phương tiện.
Người dân qua phà chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông đường thủy.
Thực hiện cái kế hoạch số 213 ngày 6 tháng 12 năm 2019 của Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an thành phố Hà Nội về mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội trên địa bàn thành phố.
Thì đội tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy số 3 chúng tôi đã tổ chức.
Triển khai và quán triệt nghiêm túc đến cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Trong đó có một cái nội dung trọng tâm là bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông tại các bến khách ngang sông.
Chúng tôi cũng đã dự báo tình hình như vậy.
Từ cái vấn đề đó thì chúng tôi đã chủ động trong cái vấn đề tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và nắm tình hình cũng như là tổ chức tuyên truyền đối với các chủ bến khách ngang sông.
Các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy trên dọc tuyến sông Hồng.
Đã và đang được lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội tích cực triển khai.
Tất cả nhằm đảm bảo cho người dân.
Đi lại an toàn trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý năm.